Một nhóm đối tượng đánh bạc khi đang sát phạt nhau thì đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bài ăn tiền dưới hình thức cào tam bắt cửu tại khu phố 8A, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ bài tay, gần 50 triệu đồng cùng các tăng vật khác.
Hiện công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Quán triệt nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh về đảm bảo an ninh trật tự và tổ chức đón Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, phối hợp thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức nghiêm túc lực lượng trực làm nhiệm vụ trong các ngày nghỉ.
Tết. Do chủ động triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác phòng ngừa đấu tranh trấn áp tội phạm.
Nên trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Phạm pháp hình sự xảy ra 3 vụ, kịp thời phát hiện bắt giữ 2 vụ 4 đối tượng sử dụng pháo nổ trái phép.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, không xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông và đua xe trái phép.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay, người dân từ các tỉnh miền Tây cũng trở lại thành phố Hồ Chí Minh để sẵn sàng cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Và để đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, hạn chế tối đa các nguy cơ gây mất an toàn và ùn tắc giao thông.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh là trục đường chính của cửa ngõ phía Tây kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ngoài sử dụng xe khách, ô tô du lịch thì còn có rất đông người dân lựa chọn xe hai bánh làm phương tiện di chuyển trong các ngày lễ Tết.
Việc đa dạng các phương tiện kèm theo lưu thông trộn dòng dẫn đến tình trạng xung đột giao thông thường xuyên là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ mất an toàn và ùn tắc giao thông.
Dù trụ được các nguy cơ trên, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng cho mọi tình huống. 100% quân số được quán triệt, nhận điều động làm nhiệm vụ bất cứ lúc nào, từ thực hiện tuần tra kiểm tra đến tổ chức phân luồng phân làng và điều tiết khi có đông xe lưu thông.
Khi sau Tết thì chúng tôi cũng dự báo được tình hình là người dân sẽ quay trở lại trong những ngày Tết để làm việc các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố cũng như là các tỉnh giáp ranh.
Chúng tôi cũng sẵn sàng bố trí lực lượng tại các cửa ngõ trên các tuyến đường để đảm bảo trật tự giao thông.
Không để ùn tắc và đồng thời kiểm tra kiểm soát phương tiện song song với công tác phòng chống dịch bệnh để cho bà con trở lại thành phố làm việc trong những ngày sau Tết.
Thì chúng tôi bố trí đủ lực lượng và đồng thời chúng tôi cũng phối hợp với lại lực lượng cảnh sát cơ động, rồi cảnh sát hình sự, rồi lực lượng công an của thành phố Thủ Đức và công an quận huyện kiểm soát chặt chẽ.
Trong cái công tác là vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, rồi vừa đảm bảo phòng chống tội phạm trên địa bàn, các tuyến đều bố trí lực lượng.
Mặc dù ngày mai ngày 7 tháng 2 mới là ngày chính thức học sinh, sinh viên, người lao động bước vào buổi học tập và làm việc đầu tiên của năm mới.
Nhưng để được nghỉ ngơi sau khi trải qua quãng đường dài và tâm lý tránh ùn tắc vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ, nhiều người dân đã chủ động trở lại thành phố sớm hơn.
Số lượng đã được giảm tải nên tại cửa ngõ phía Tây ngày hôm nay đã không xảy ra ùn tắc, các phương tiện lưu thông khá ổn định.
Còn kẹt xe giống như mấy năm trước nữa. Mình cảm thấy nó đi giờ nó đỡ nhiều hơn rồi, đỡ nhiều hơn mấy năm trước rất nhiều.
Nay em quay lại thành phố thì nói chung cái lượng xe thì nó giảm hơn với mọi năm rất nhiều. Người quay lại thành phố thì cũng ít hơn mọi khi.
Xe thì không kẹt, bạn em hôm qua thì đã quay thành phố trước em rồi, hôm nay em quay sau.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm, sau 9 ngày nghỉ lễ Tết từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông, làm chết 12 người và bị thương 19 người. So với cùng kỳ giảm một vụ, giảm 3.
Số người bị thương giảm 10 người, giảm 34%, số người chết tăng 6 người, tăng 100%.
Lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện tổng kiểm soát 1.114 trường hợp, lập biên bản xử lý 584 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, tạm giữ 6 xe ô tô và 133 xe mô tô.
Phạt theo thủ tục không lập biên bản là 198 trường hợp với số tiền hơn 31 triệu đồng.
Trên toàn địa bàn thành phố không xảy ra tình trạng đua xe trái phép và vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Với hành vi chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Lành, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Từ đầu năm 2021, Nguyễn Thị Lành đã kêu gọi người thân bạn bè cùng góp tiền để đầu tư mua đất sinh lợi nhuận.
Để tạo lòng tin với những người được huy động góp vốn, Lành đã tự tạo ra các tin nhắn điện thoại thể hiện nội dung nhắn tin với những người làm việc ở một số sở ngành liên quan.
Trao đổi về những dự án đầu tư có lợi nhuận cao.
Ngoài ra, Lành còn tự soạn các văn bản quyết định của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Bình thể hiện nội dung về các ưu đãi lãi suất cao nhưng thực tế là không có thật.
Lành chụp ảnh các tài liệu này và gửi cho những người huy động vốn để họ tin tưởng giao tiền.
Sau khi nhận được tiền, Lành đã sử dụng một phần để trả lãi nhằm lấy lòng tin, để họ tiếp tục chuyển thêm tiền đầu tư cho Lành.
Với thủ đoạn trên, Lành đã nhận tiền từ nhiều người với số tiền hơn 16,4 tỷ đồng và đến cuối năm 2021 thì không còn khả năng chi trả nên các nạn nhân đã viết đơn tố cáo đối tượng đến cơ quan công an.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh, chú huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu được lên tới hơn 1,1 kg. Được biết, đối tượng Trần Văn Khánh đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bốn đối tượng cùng trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn nằm trong đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề đã bị công an thành phố Bắc Kạn khởi tố.
Đường dây đánh bạc này đã hoạt động khép kín, có tổ chức trong một thời gian dài.
Các đối tượng rất tinh vi, hạn chế gặp mặt trực tiếp mà chỉ giao dịch qua điện thoại, dùng số thuê bao không chính chủ và chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng, sử dụng ứng dụng mạng xã hội, phần mềm hỗ trợ hoạt động mua bán số lô số đề.
Vào ngày 17 tháng 1, Công an thành phố Bắc Kạn huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ thành lập nhiều tổ công tác, đồng loạt triển khai kiểm tra, khám xét 5 địa điểm liên quan đến hành vi đánh bạc, mua bán số lô số đề.
Tại hiện trường đã thu giữ 9 chiếc điện thoại di động, số tiền hơn 100 triệu đồng và nhiều tài liệu liên quan.
Một nam thanh niên có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép tại nhà đã bị lực lượng công an phát hiện. Vụ việc trên đã xảy ra tại tổ dân phố Lũng Xuyên, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an phường Yên Bắc đã kiểm tra phát hiện một nam thanh niên sinh năm 2007 có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép tại nhà.
Tăng vật thu giữ là 6 quả pháo đã thành phẩm, hơn 700 quả pháo chưa thành phẩm, 1,5 kg chất màu đen nghi là thuốc nổ và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu nam thanh niên khai nhận đã đặt mua trên mạng xã hội một số nguyên liệu về để nghiên cứu sản xuất pháo. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Do mâu thuẫn buôn bán khiến mối quan hệ thông gia trở thành hung thủ và nạn nhân trong một vụ án giết người.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Trần Thanh Hiếu, 41 tuổi, 14 năm tù về tội giết người. Đồng thời còn buộc Hiếu bồi thường tiền và trợ cấp nuôi con bị hại đến đủ 18 tuổi theo quy định của pháp luật.
Được biết gia đình bị can Hiếu và gia đình Nguyễn Tuấn Anh có mối quan hệ thông gia ở cùng xã Đông Hạnh.
Quá trình sinh sống mua bán cá giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và thường xuyên cãi nhau.
Vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2019, sau khi Hiếu đi nhậu về thì vợ chồng Hiếu và vợ chồng Tuấn Anh tiếp tục chửi nhau.
Sau đó Hiếu chạy vào nhà lấy một cây dao đâm một nhát vào người làm Tuấn Anh ngã gục.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng Tuấn Anh đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau đó Hiếu bị công an bắt giữ và tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Lợi dụng nhu cầu mua mật ong dịp cuối năm của người dân, một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin, 2 kg ketamin trong can mật ong, gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang.
Sáng ngày 19 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng tang vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Tại khu vực phố An Bình, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông và Công an thị xã Trảng Bàng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm 1983, trú phường 9, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Tây Ninh.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô, bốn điện thoại di động, 5 triệu đồng tiền Việt Nam cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Nguyễn Tiến Đạt khai nhận vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt đến khu vực phường 6 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh gặp đối tượng tên Thủy không rõ lai lịch, nhận 1 kg ma túy đá vận chuyển lên Tây Ninh để nhận tiền công với số tiền là 40 triệu đồng.
Sau đó Đạt thuê xe ô tô.
Từ tp Hcm lên tỉnh Tây Ninh để giao ma túy. Khi đến khu vực phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, đối tượng Hồ Văn Vàng, chú Kiên Giang đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 21 tháng 1, Hồ Văn Vàng đến quán cà phê của chị Nguyễn Thúy tại xã Long An, huyện Long Thành xuất trình một thẻ có logo huy hiệu công an.
Sau khi kiểm tra, Hồ Văn Vàng đe dọa quán của chị Thúy đang vi phạm pháp luật, có thể bị phạt tới 45 triệu đồng và ở tù từ 1 đến 2 năm.
Chị Thúy xin Vàng bỏ qua để tiếp tục kinh doanh. Sau đó Vàng yêu cầu chị Thúy đưa cho Vàng số tiền từ 3 đến 4 triệu đồng thì mới chấp nhận bỏ qua.
Do không có sẵn tiền nên chị Thúy đưa trước cho Vàng 1 triệu đồng và hẹn đến chiều sẽ đưa hết số tiền còn lại.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Vàng đến quán cà phê của chị Thúy để nhận thêm số tiền còn lại.
Thì bị công an xã Long An bắt quả tang.
Một đối tượng giả danh nhân viên bảo hiểm lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng loạt lao động thất nghiệp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Đối tượng lừa đảo là Nguyễn Tất Thành, chú huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Thành khai nhận thông qua mạng xã hội, Thành thấy nhiều người có nhu cầu đăng ký gói hỗ trợ thất nghiệp của bảo hiểm xã hội.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo để lấy tiền tiêu xài.
Đóng vai nhân viên bảo hiểm, Thành kết bạn với những người có nhu cầu làm thủ tục nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp.
Yêu cầu những người này nộp tiền lệ phí từ 500.000 đến 2 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng do Thành cung cấp để được làm thủ tục.
Sau khi bị hại chuyển tiền lệ phí, Thành cắt liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 9 đến cuối tháng 10 năm 2021, Thành đã lừa 14 người với tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can với Nguyễn Tất Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thêm một thủ đoạn khác thường xuyên được các đối tượng cướp giật sử dụng để thực hiện hành vi, đó là tranh thủ khi người dân đi đường lơ là mất cảnh giác bảo quản tài sản.
Đặc biệt là trong những ngày cận Tết như thế này, lượng người di chuyển đông đúc, bận rộn sẽ là cơ hội cho các đối tượng trộm cướp giật tài sản gia tăng hoạt động. Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh.
Đối tượng Tống Tường Vương, trú tại xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Vương đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, xã Tịnh Phong, huyện Tịnh Sơn và thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, đặc biệt là các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ trên địa bàn.
Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Âu Văn Bắc, sinh năm 1968, trú tại thôn Sơn Thượng, xã Mai Sơn, huyện Lục Yên, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn, hai báng súng bằng gỗ, ba bằng đạn. Đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân khiếu kiện đông người, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, tại khu vực thôn Đồng Tâm, xã Mỹ Gia, huyện Yên Bình, tổ công tác phòng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang đối tượng Bùi Minh Đức, sinh năm 1969, trú tại tổ 11, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ, thu giữ tại chỗ 294 kg thuốc nổ và 400 kíp nổ.
trước đó tại khu vực thôn đồng tâm xã mỹ gia huyện yên bình tổng công tác phòng an ninh điều tra công an tỉnh yên bái bắt quả tăng đối tượng bùi minh đức sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi trú tại tổ mười một thị trấn yên bình thù giữ tại chỗ hai trăm chín mươi bốn kg thuốc nổ và bốn trăm linh kiếp nổ